Là thông tin cập nhật về cơn bão Noru.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, ngày 25 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 123,2 độ Kinh Đông.
Cách đảo Luzon, Philippines khoảng 250 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15 từ 167 đến 183 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 20 25 km đi vào Biển Đông.
Đến 10 giờ ngày mai, ngày 26 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 15,6 độ Vĩ Bắc, 118,4 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 740 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13 từ 134 đến 149 km một giờ, giật cấp 16.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp.